Tỉnh Đắk Nông cho biết vừa di lý đối tượng Nguyễn Ngọc Tình, trú tại phường Hội Phú, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, đến tỉnh Đắk Nông để quy án.
Đây là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông ra quyết định truy nã đặc biệt toàn quốc về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án và lời khai của đối tượng, trong thời gian làm cán bộ kiểm lâm tỉnh Đắk Nông, Tình có quen biết với anh Trịnh Anh Bằng ở huyện Đắk Min.
Tháng 7 năm 2011, Tình đặt vấn đề mượn tiền của anh Bằng để mua gỗ và ô tô thanh lý.
Tin tưởng Tình là cán bộ kiểm lâm nên từ ngày 25 tháng 6 đến ngày 19 tháng 7 năm 2011, anh Bằng đã cho Tình vay 8 lần với số tiền tổng cộng gần 1 tỷ 475 triệu đồng.
Sau đó Tình đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 2 tháng 1 năm 2013, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra lệnh truy nã đặc biệt toàn quốc đối với Tình về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tại tỉnh Lào Cai, hai đối tượng có hành vi lưu hành tiền giả vừa bị công an huyện Sapa ra quyết định khởi tố.
Kết quả điều tra ban đầu xác định vào ngày 18 tháng 5 năm 2016, đối tượng Hoàng Văn Hoan và vợ là Trần Thị Tâm.
Trú tại huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, lên thị trấn Sapa du lịch thì nhặt được một bọc ni lông.
Bên trong có một tệp tiền giả mệnh giá 200 đồng, tổng giá trị trên 6 triệu đồng.
Ngày 20 tháng 5 năm 2016, Hoan cùng vợ thuê xe máy vào xã Tả Phìn mang theo tệp tiền giả đi tiêu thụ.
Tại đây, hai vợ chồng Hoan đã dùng tiền giả để mua nước lọc, khăn mặt, thuốc lá, túi thổ cẩm các loại để chủ quán trả lại tiền thừa là tiền thật.
Sau khi nhận đơn trình báo của các nạn nhân tại xã Tả Phìn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sapa đã nhanh chóng điều tra xác minh vụ việc.
Và tổ chức truy tìm bắt giữ được hai đối tượng trên.
Chỉ trong một đêm, đối tượng Dương Văn Dũng trú ở thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam đã gây ra hai vụ cướp tài sản và hiếp dâm.
Đối tượng đã bị công an huyện Duy Tiên ra lệnh bắt khẩn cấp.
Trước đó vào đêm ngày 29 tháng 5 năm 2016, tại địa phận khu công nghiệp Đồng Văn 2, huyện Duy Tiên, lợi dụng đường vắng.
Dũng đã dùng dao đe dọa cướp của một đôi tình nhân một điện thoại di động và 1,5 triệu đồng.
Sau đó Dũng dùng dao khống chế nữ nạn nhân đến khu vực xã Tiên Nội thực hiện hành vi hiếp dâm.
Tiếp đó đối tượng lại đến địa bàn xã Tiên Ngoại, huyện Duy Tiên, dùng dao đe dọa cướp của một cặp đôi khác ba điện thoại di động.
Liên quan đến vụ án cố ý gây thương tích xảy ra vào ngày 7 tháng 4 vừa qua tại Maxim Club, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Sau 2 tháng truy lùng quyết liệt, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa đã bắt được hai đối tượng truy nã nguy hiểm gây ra vụ án trên.
Vào đêm ngày 7 tháng 4 năm 2016, Châu Thành Tiên trú tại xã An Dân, huyện Tuy An, cùng các bạn của mình rủ nhau vào Maxim Club.
Ở 17 Độc Lập, phường 7, thành phố Tuy Hòa chơi.
Tại đây, Châu Thành Tiên đã bất ngờ bị hai thanh niên cầm hung khí chém đứt lìa bàn tay phải.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án, Công an thành phố Tuy Hòa đã nhanh chóng xác lập chuyên án đấu tranh, xây dựng kế hoạch để truy tìm thủ phạm gây án.
Cái phương thức thủ đoạn hoạt động của.
Các đối tượng này hết sức là manh động và cái ý thức xem thường pháp luật, xem thường cái tính mạng của người khác.
Ngay trong đêm thì chúng tôi đã khẩn trương và xác định được cái nhóm đối tượng gây án.
Và sau khi gây án thì số đối tượng này đã trốn khỏi địa phương.
Tiếp theo đó thì trong một thời gian ngắn, bằng các biện pháp thì chúng tôi đã xác định được nơi lẩn trốn của hai đối tượng chính trong cái vụ án.
Và đã đến thời điểm này thì đã bắt được hai đối tượng.
Qua quá trình điều tra xác minh.
Lực lượng công an đã xác định hai đối tượng gây án là Nguyễn Nhất Nam, tên thường gọi là Bảy.
Trú tại thôn Lãnh Vân, xã Xuân Lãnh, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Và Vũ Hoàng Anh Khoa, trú tại tổ 9, khu phố Nguyễn Công Trứ, phường 3, thành phố Tuy Hòa.
Trước cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Nhất Nam đã khai nhận toàn bộ sự việc dẫn đến hành vi phạm tội của mình.
Qua vụ án trên cho thấy, từ những mâu thuẫn tưởng chừng rất đơn giản nhưng đã dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Đây là cái giá phải trả cho những hành vi xem thường pháp luật. Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã. Người dân cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra.
Sẽ chuyển dịu mát hơn, nhiệt độ dao động từ 23 đến 35 độ. Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong trưa chiều nay đến ngày mai, nắng nóng vẫn tiếp tục xảy ra tại khu vực. Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức 34 đến 37 độ. Sau đó từ ngày mùng 5 cũng do rãnh áp thấp bị đẩy dịch dần xuống phía Nam.
Nên mưa sẽ xuất hiện, có nơi mưa to đến rất to, nhiệt độ giảm xuống dao động từ 24 đến 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 6, trời mây thay đổi.
Ngày nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng các tỉnh vùng núi ở phía Bắc có nơi nắng nóng, ngày nắng gắt, nhiệt độ ngày đêm từ 26 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Chiều tối và đêm có mưa rào rải rác và có nơi có dông, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 31 đến 34 độ. Về đêm nhiệt độ dao động trong ngưỡng 21 đến 24 độ.
Với các tỉnh Nam Bộ, trong trưa chiều nay đến trưa chiều mai, mưa chủ yếu xảy ra tại các tỉnh Tây Nam Bộ.
Sau đó từ ngày mùng 5, đới gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Nên mưa sẽ tăng hơn về diện và lượng trên toàn khu vực.
Vào ban ngày có nắng gián đoạn, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.